Trong suốt những năm qua thì đối với Việt Nam thì cũng có rất nhiều các cái quan hệ đối với các nước.
Đặc biệt là các cái nước láng giềng.
Thì chúng tôi cũng đã được giao và đào tạo lực lượng cảnh vệ của Campuchia và lực lượng cảnh vệ của Lào.
Trong quá trình tổ chức đào tạo đối với các nước bạn thì thực ra là với cái ngôn ngữ thì bất đồng.
Cho nên là trong quá trình mà khi nói bằng lý thuyết thì cũng rất khó khăn.
Vì vậy là kể cả người phiên dịch cũng truyền đạt cũng không hết những cái ý nguyện cũng như cái ý định của người thầy khi giảng bài.
Vì vậy là chúng tôi chủ yếu là trên cái thực tế và chủ yếu trên cái thao tác và bằng cái hành động.
Có nghĩa chúng tôi giới thiệu bằng cái thực tế và bằng cái hành động của mình thì người học thì dễ hiểu hơn.
Và uốn nắn bằng cái cử chỉ và chỉnh từng cái sai của người học thì để người ta biết luôn và người ta sửa được ngay.
Chứ còn để phiên dịch, rồi chờ phiên dịch hoặc để nhắc và chỉnh sửa.
các đồng chí sẽ sửa
Đấy thì thực ra là cũng rất khó khăn trong cái giao tiếp.
Thượng tá Ngô Thanh Tân chia sẻ, khẩu súng không chỉ còn là một thứ vũ khí nữa.
Mà trở thành một giác quan của người lính cảnh vệ.
Chỉ cần giơ súng lên, viên đạn ra khỏi nòng và trúng đích.
Điều này đòi hỏi xạ thủ phải rèn luyện kỹ năng, phản xạ và sự tập trung cao độ.
Gần 20 năm gắn bó với nghề, đôi mắt của anh giờ đã bị tật.
Không nuối tiếc, không ân hận.
Vì nghề đã chọn, bởi đó chính là đam mê, nhiệt huyết của người thầy mang sắc phục công an nhân dân.
Rất nhiều kỷ niệm thì cũng luôn luôn bên cạnh.
Trong đấy thì tôi cũng một số chủ yếu là khi được, một là khi mình tham gia thi đấu.
Mà khi được ở vị trí cao nhất mà được đứng lên bục vinh quang.
Hoặc là đào tạo cho một vận động viên.
Mà khi thi đấu mà đạt thành tích cao nhất, khi đứng đến mục vinh quang.
Thì lúc đấy thì thầy trò cảm thấy lúc tự hào và cảm thấy những cái ngày mệt nhọc của thời gian mình khổ luyện và thời gian mình tập mình thấy xứng đáng.
Không, thực ra là khi đối với nội dung bắn súng ấy, thì khi mà tập luyện nhiều hoặc là khi mình tập trung cái thị lực hoặc tập trung cái thần kinh vào.
Khi để mình tập trung vào để mình khi căng thẳng, đặc biệt là trong thi đấu thì nó rất căng thẳng.
Vì vậy mà các cái dây thần kinh thì nó cũng sẽ ảnh hưởng.
Đặc biệt là cái dây thần kinh số 3 ấy, của mắt ấy.
Thì nhiều khi là khi ta tập trung thị lực vào đấy ấy, thì nó sẽ kéo cái dây thần kinh số 3 thì nó sẽ kéo không đều so với cái thị lực, cái con mắt chính của mình để khi mình thực hiện.
Thì nó sẽ làm cái dây thần kinh đấy nó kéo cái mi mắt của mình.
Quá trình mà thực hiện nhiều hoặc là thời gian mà làm việc nhiều như thế thì nó cũng có ảnh hưởng.
Tháo vát, tinh tường và là một người có duyên.
Và khát vọng với ngành công an, Thượng tá Ngô Thanh Tân đã và đang tích cực phấn đấu cho khát vọng ấy.
Từ những kỹ năng bắn súng và kiến thức chuyên sâu về quân sự, Thượng tá Ngô Thanh Tân dành phần lớn thời gian của mình để truyền đạt những kiến thức này cho các chiến sĩ trẻ.
Anh hy vọng rằng qua sự truyền cảm hứng và định hướng của mình, các học viên sẽ trở thành những người lính tài giỏi và có khả năng đảm nhận những nhiệm vụ quan trọng trong tương lai.